Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay có 5.519 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 102.504 ca.
Tính từ 18 h ngày 14 tháng 8 đến 18 h 30 phút ngày 15 tháng 8, cả nước ghi nhận 9.580 ca mắc mới.
Trong đó thì 6 ca nhập cảnh, 9.574 ca trong nước, trong đó thì có 2.470 ca trong cộng đồng.
Ngày hôm nay thì chính phủ đồng ý mua bổ sung gần 20 triệu liều vaccine BNT162 của Pfizer.
Bộ Y tế khẩn trương tổ chức thực hiện việc mua vaccine phòng COVID-19 BNT 162 của Pfizer.
Để có vaccine sớm nhất, nhiều nhất có thể đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Bảo đảm chất lượng, hiệu quả, chống mọi tiêu cực trong quá trình mua, sử dụng vaccine.
Cũng trong sáng nay thì trường Đại học Y Hà Nội đã khởi động chương trình thử nghiệm lâm sàng vaccine ARCT.
Phòng covid mười chín giai đoạn 1 cho 100 tình nguyện viên tại Hà Nội.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 8, toàn bộ 100 tình nguyện viên khỏe mạnh sẽ được tiêm mũi một vaccine ARCT.
Đây là vaccine thứ ba tại Việt Nam được đưa vào thử nghiệm lâm sàng trên người do Bộ Y tế phê duyệt.
Điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm khi bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Yên Mỹ.
Của tỉnh Hưng Yên ra hiệu lệnh dừng xe.
Hai đối tượng đã tông thẳng vào một đồng chí cảnh sát giao thông bị thương phải nhập.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện Yên Mỹ đã thực hiện nhiệm vụ tuần tra tại đoạn đường 39 mới.
Thì phát hiện Lưu Anh Vũ điều khiển xe máy chở theo Vũ Tuyết Trinh.
Cả hai không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã không chấp hành hiệu lệnh mà còn tăng ga tông thẳng vào đại úy Nguyễn Quốc Lập.
Khiến đồng chí Lập bị thương.
Qua đấu tranh bước đầu, Vũ khai nhận do không có giấy phép lái xe, không có mũ bảo hiểm và xe không mang biển kiểm soát.
Sợ bị lực lượng cảnh sát giao thông thu giữ xe và bị nộp phạt nên đã tông vào đồng chí cảnh sát giao thông để chạy thoát.
Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.
Công an huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk vừa liên tiếp phát hiện hai vụ trồng cần sa trái phép trong rẫy của người dân tại xã Ea Ti, huyện Ea H'leo.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Ea Ti phối hợp với đội cảnh sát kinh tế ma túy.
Công an huyện Ea Hờ Leo đã phát hiện tại khu rẫy của Bùi Văn Vụ và Hoàng Thị Trăm cùng chú tại xã Ea Ti có trồng trái phép 590 cây cần sa.
Những điểm trồng cần sa bị phát hiện đều là những khu dãy vắng ít người qua lại nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an và quần chúng nhân dân.
Qua làm việc bước đầu, Vụ và Trăm khai nhận đã trồng số cần sa trên vườn rẫy để chăn nuôi gà. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Có đến 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù lại nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài thì đối tượng Trương Văn Trang đã thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Và ngày hôm nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Trương Văn Trang về tội.
Tại cơ quan công an, Trang khai nhận lợi dụng sơ hở của người dân trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Ban đêm ngủ không khóa cửa nhà nên đối tượng đã lẻn vào nhà lấy trộm hai chiếc xe máy và nhiều điện thoại di động.
iPad, máy tính xách tay rồi đem cầm cố và bán với giá từ 500.000 đồng đến 10 triệu đồng.
Gây thiệt hại tài sản cho nạn nhân ước tính gần 200 triệu đồng.
Để thực hiện nhiều vụ trộm cắp thì Trang còn có sự giúp sức của bốn đồng bọn khác với vai trò là xe ôm.
Đem tài sản trộm cắp đi tiêu thụ và đứng ra cầm cố tài sản.
Hiện công an thành phố Rạch Giá đã thu hồi được tất cả tài sản do Trang trộm cắp trả lại cho bị hại.
Đồng thời cũng củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp trực tuyến.
Về sơ kết công tác phòng chống dịch COVID-19 với các tỉnh thành phố.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và triển khai nghị quyết số 86 của Chính phủ.
Các giải pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19. Theo báo cáo tại hội nghị, sau 26 ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, 19.
Tỉnh thành phố khu vực phía Nam ghi nhận hơn 216.000 ca mắc.
Số ca mắc mới sàng lọc cộng đồng bắt đầu xu hướng giảm tại một số nơi.
Tuy nhiên, việc thực hiện chỉ thị 16 tại một số nơi, một số thời điểm chưa nghiêm.
Chưa đầy đủ, chưa dứt khoát, chưa thực chất, chưa thống nhất.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh lại ưu tiên số 1 lúc này trên phạm vi cả nước là chống dịch.
Chỉ chỗ nào an toàn mới khôi phục sản xuất và sản xuất cũng phải bảo đảm an toàn.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương đưa ra lộ trình, mục tiêu, biện pháp cụ thể để hoàn thành hiệu quả việc giãn cách.
Nếu để kéo dài thì chống dịch không dứt điểm mà kinh tế xã hội cũng không phát triển được.
Không có nguồn lực để chống dịch.
Thủ tướng tiếp tục nhấn mạnh quyết tâm không để xảy ra khủng hoảng y tế và kinh tế xã hội.
Trong điều kiện vaccine khan hiếm, thuốc đặc trị chưa nhiều thì biện pháp giãn cách, cách ly xã hội.
Phải thực hiện nghiêm cách ly triệt để giữa người với người, ai ở đâu thì ở đấy.
Xét nghiệm thần tốc một cách khoa học, hiệu quả, phát hiện sớm ca bệnh và nguồn lây.
Nhanh chóng đưa ra khỏi cộng đồng, có phương án điều trị phù hợp và tiến hành phong tỏa các ổ dịch nghiêm ngặt.
Chặt chẽ, không để chặt ngoài lỏng trong, cố gắng tranh thủ thời gian vàng giãn cách xã hội, không để dịch lây lan.
Các địa phương như là Bình Thuận, Bạc Liêu, Vĩnh Long, Bến Tre, Đồng Tháp, Đồng Nai và.
sẽ tiếp tục thực hiện
Cần Thơ sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16, thêm bắt đầu từ ngày 7 cho đến ngày 17.
Vì tình hình dịch bệnh sẽ vẫn còn diễn biến phức tạp.
Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu cho biết là địa phương sẽ áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng thêm 7 ngày.
Tính từ ngày 16 tháng 8. Sau một tuần tiếp tục giãn cách thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu.
Sẽ đánh giá tình hình để có những phương án giãn cách phù hợp.
Tại tỉnh Vĩnh Long, địa phương chưa có quyết định cụ thể nhưng ít nhất phải áp dụng chỉ thị 16 thêm 10 ngày.
Cho đến hết ngày 28 hay 25 tháng 8. Cho đến hết thời hạn trên thì tỉnh Vĩnh Long sẽ đánh giá nguy cơ dịch bệnh.
Để xem xét việc nới lỏng giãn cách. Và tại Bến Tre cũng sẽ kéo dài chỉ thị thêm 2 tuần bắt đầu từ ngày 16 tháng 8.
Còn Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng áp dụng biện pháp giãn cách cho đến hết ngày 25 tháng 8.
Tại Cần Thơ, Sở Y tế đề nghị thành phố giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 10 ngày.
Kể từ giờ ngày 16 cho đến ngày 24 h ngày 25 tháng 8.
Tỉnh Đồng Nai sẽ áp dụng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 trên phạm vi toàn tỉnh.
Bắt đầu từ giờ ngày 17 tháng 8 cho đến ngày 21 tháng 8.
Đối với hoạt động của các doanh nghiệp, tiếp tục thực hiện giãn cách trong 3 phương án, đó là 3 tại chỗ.
Một là cung đường, hai địa điểm hoặc là kết hợp hai phương án trên.
Thưa quý vị và các bạn, trên cơ sở là nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì bắt đầu từ ngày 11 tháng 8.
Bộ Công an đã triển khai trên toàn quốc hệ thống phần mềm quản lý di biến động công dân từ vùng dịch.
Theo đó, thì người dân khi đi qua các chốt trạm kiểm soát dịch thực hiện bằng mã là QR.
Thì đây là mã QR thiết lập sau khi người dân thực hiện khai báo y tế.
Tại địa chỉ sứckhoẻdâncưquốcgia gov vn.
Và điều này sẽ giúp cho người dân giảm thiểu tối đa thời gian khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Hôm nay là ngày thứ hai thành phố Hồ Chí Minh triển khai kiểm tra thông tin khai báo.
Qua ứng dụng giám sát di chuyển nội địa bằng mã QR.
Tại một số điểm đã xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ do người dân chưa nắm được thông tin.
Nên chưa chủ động khai báo từ nhà.
Một số người di chuyển do không có điện thoại thông minh nên phải khai báo bằng giấy, mất nhiều thời gian.
Trong khi đó, với những người đã khai báo từ trước như anh Tô.
Thì chỉ mất vài giây quét mã QR để kiểm tra, ngay lập tức đã được qua chốt.
Để tránh tình trạng ùn tắc tại các điểm chốt khi người dân tiến hành khai báo di chuyển nội địa.
Bộ Công an đề nghị người dân chủ động kê khai trước khi di chuyển qua các trạm kiểm soát.
Tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Tổ chức linh hoạt việc phân công cán bộ kiểm soát, phân luồng, điều tiết giao thông.
Đảm bảo kiểm soát chặt chẽ đối với người di chuyển trong vùng đỏ và giữa vùng đỏ với vùng xanh.
Trường hợp tại các liên trạm kiểm soát có hiện tượng ùn tắc.
Trên tuyến đường của công dân di chuyển có trạm kiểm soát tiếp theo.
Thì hướng dẫn người dân đến trạm tiếp theo để kiểm tra.
Thành phố đang triển khai kiểm tra các mã QR code khi người dân đi qua các chốt kiểm soát.
Thì người dân để tránh.
Mất thời gian của chính bản thân mình khi đi qua chốt này thì chúng ta nên đăng ký trước.
Tại nhà trước khi chúng ta di chuyển.
Thì chúng ta hãy vào địa chỉ trang web là sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Thì chúng ta đăng ký trước cái thông tin về nơi ở của mình.
Thông tin cá nhân và cái địa điểm mình sẽ đi đến.
Thì lúc đó thì mình sẽ có cái mã QR code.
Thì khi tới chốt thì mình chỉ cần đưa cung cấp cái mã này.
Để các cán bộ kiểm tra chốt kiểm soát quét thì chúng ta sẽ được đi qua.
Như vậy thì nó đỡ mất thời gian hơn rất là nhiều so với việc cho chúng ta tới tại chốt.
Chúng ta mới làm.
Thì hy vọng là bà con chúng ta cố gắng là chủ động để tiết kiệm thời gian cho chính mình.
Hiện Bộ Công an, Bộ Y tế và Bộ Thông tin và Truyền thông đã thống nhất sử dụng chung.
Một mẫu tờ khai y tế để thuận tiện cho công dân trong quá trình khai báo, di chuyển.
Thống nhất một mã QR sử dụng chung cho từng công dân, liên thông giữa các nền tảng.
Hệ thống phần mềm như ncov, Bluezone nhằm tạo thuận lợi cho người dân.
Khi mà chúng tôi triển khai cái phần mềm này thì nó giải quyết được các vấn đề.
Một là công dân kê khai thông tin chính xác, cơ quan quản lý là sẽ quản lý được.
Giữa cái thông tin công dân kê khai với con người ở dưới cơ sở là chính xác giữa thông tin với con người.
Khi mà có phát hiện có người nghi nhiễm covid ở các trạng thái F0, F1, F2.
Thì cái việc mà truy vết rất là nhanh thông qua cái việc là cán bộ công an cơ sở.
Báo cáo với ban chỉ đạo phòng chống covid.
Của cơ sở thì sẽ xác định được và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh kịp thời.
Tính đến ngày 15 tháng 8, hệ thống phần mềm ghi nhận 96.347 số lượng tờ khai báo y tế online đi qua các trạm kiểm soát.
Hiện Bộ Công an đang tiếp tục nâng cấp và hoàn thiện ứng dụng để cho công dân chỉ cần khai báo một lần.
Thuận tiện trong quá trình sử dụng.
Hiện hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch đã được kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phần mềm sẽ thống kê tình hình công dân ra vào vùng dịch hàng ngày.
Truy vết người nghi vấn F, F1, F2 khi cần thiết.
Đặc biệt, để hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên nền tảng sổ sức khỏe điện tử, Bộ Công an sẽ hỗ trợ việc xác thực.
Kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ công tác tiêm chủng.
Cũng như chia sẻ dùng chung dữ liệu để quản lý sức khỏe cho toàn dân.
Vâng, thưa quý vị, nếu như hiện nay mà người dân buộc phải di chuyển thì có thể chuẩn bị.
Chúng ta có thể khai báo y tế trước tại địa chỉ là sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Và với căn cước công dân và mã được cấp thì việc người dân sẽ được tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Khi đi qua các trạm chốt kiểm soát dịch sẽ được cơ quan chức năng trạm chốt kiểm soát dịch.
Tạo được mọi điều kiện và với những trường hợp là chúng ta không đáp ứng mọi giấy tờ nghi nhiễm.
Thì là sẽ được các cơ quan chức năng là kiểm tra giấy tờ.
Và nếu như quý vị mà không có đủ giấy tờ thì nghi nhiễm.
Do đó thì để sớm đẩy lùi dịch bệnh, hạn chế tại các chốt kiểm soát dịch.
Người dân nên tìm hiểu và chúng ta nên chuẩn bị mọi tất cả một giấy tờ.
Để chuẩn bị đi qua mọi chốt kiểm soát dịch.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phòng chống người thi hành công vụ xảy ra.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đóng tại trên địa bàn khóm 4 phường 1 thị trấn xã Giá Rai.
Thị xã Bạc Liêu.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thị xã Giá Rai đã ra lệnh.
Bắt tạm giam đối với đối tượng là Nguyễn Hoàng Sơn, sinh năm 1900.
Trú tại phường 1 thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Trước đó vào chiều tối ngày chín tháng 8, khi biết tin lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Đóng trên địa bàn phường tuyên truyền nhắc nhở em ruột của mình.
Vì đã vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nguyễn Hoàng Sơn cùng với một số đối tượng đã điều khiển xe máy tại chốt gác.
Sơn cầm dao tự chế trên tay và tiếp tục chửi bới đe dọa thách.
Thức lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Khám xét tại nơi ở của Sơn thì lực lượng công an thu giữ nhiều loại hung khí tự chế.
Lực lượng công an thị xã Giá Rai đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Và bắt giữ đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đối tượng nhập cảnh trái phép vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế.
Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh bắt giữ ngay trong đêm.
Vào đêm ngày 14 tháng 8, lực lượng chức năng đã bắt giữ.
Năm đối tượng nhập cảnh trái phép gồm Bùi Thị Phượng, Bùi Văn Đông.
Lê Đình Tiến, Lê Ngọc Long cùng chú tỉnh Thanh Hóa và Phạm Thị Tuyến.
Chú tỉnh Hà Tĩnh.
Bị bắt giữ, các đối tượng đều có hộ chiếu.
Các đối tượng khai nhận do bên Campuchia không có việc làm.
Nên đã quyết định nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Năm đối tượng đã xử phạt hành chính mỗi người là 4 triệu đồng.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia không làm thủ tục nhập cảnh trái phép.
Theo quy định, đồng thời tổ chức bàn giao 5 đối tượng cho trung tâm y tế.
Huyện Bến Cầu để đi cách ly theo quy định.
Thưa quý vị và bạn, sau khi giết nạn nhân để cướp tài sản.
Vương Văn Đoàn đã cho vào bao tải hai đối tượng rồi phi xuống sông.
Công an thành phố Hà Nội cho biết là các đối tượng này đã bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ứng Hòa ra quyết định.
Khởi tố vụ án để hình sự giết người, cướp tài sản và tạm giữ hình sự.
Các đối tượng là Vương Văn Đoàn, tên thường gọi là Đông.
Chú xã Trung Tú, huyện Ứng Hòa về hành vi giết người cướp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 11 tháng 8, Công an huyện Ứng Hòa nhận được tin trình báo.
Của chị Vũ Thị Hải, chú xã Trung Tú, huyện Ứng Hòa về việc chồng chị.
Là anh Nguyễn Trung Đoàn đi khỏi nhà từ tối ngày 9 tháng 8 nhưng chưa về.
Gia đình không liên lạc được nhưng với anh Đoàn.
Trong quá trình rà soát các biện pháp nghiệp vụ.
Vào sáng ngày 3 tháng 8, Công an huyện Ứng Hòa đã triệu tập đối tượng là Vương Văn Đoàn.
Đến trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Vân Đàn khai nhận về hành vi giết người.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách thêm một tháng.
Đây là thông tin do đồng chí Phan Văn Mãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết tại lễ phát động phát huy sức mạnh.
Toàn dân tích cực tham gia phòng chống dịch Covid-19.
Và ra mắt Trung tâm An sinh Tp hcm vào sáng nay ngày 15 tháng 8.
Trung tâm đi vào hoạt động nhằm chăm lo cho người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh được tốt hơn.
Ông Phan Văn Mãi cho biết, tính đến ngày 15 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã tròn 70 ngày thực hiện giãn cách.
Dù có sự vào cuộc mạnh mẽ của cả hệ thống chính trị, các cơ quan ban ngành và nhân dân.
Tuy nhiên, kết quả đẩy lùi dịch vẫn chưa được đảm bảo.
Chính vì vậy, thành phố sẽ phải tiếp tục thực hiện giãn cách thêm 30 ngày.
Thành phố sẽ ưu tiên tối đa công tác phòng chống dịch, đặt sức khỏe, tính mạng của người dân lên trên hết, trước hết.
Vì vậy sẽ phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội thêm một tháng nữa để tập trung khống chế các nguồn lây nhiễm.
Đưa các ca nhiễm về mức thấp nhất, đưa số ca bệnh về dưới công suất điều trị của hệ thống y tế.
Giảm nhanh số ca tử vong trong những ngày tiếp tục thực hiện giãn cách.
Đồng bào thành phố nói chung, bà con lao động nghèo nói riêng sẽ phải chịu nhiều thiếu thốn, khó khăn thêm nữa.
Thành phố sẽ nỗ lực nhiều hơn nữa để đảm bảo cung ứng hàng hóa, đáp ứng nhu cầu thiết yếu hàng ngày của nhân.
Đồng thời phát động phong trào.
Sức dân chăm lo cho nhân dân và huy động tất cả những gì có thể.
Từ nguồn ngân sách nhà nước, các nguồn lực xã hội sớm triển khai các gói an sinh.
Để người nghèo, người già neo đơn, lao động tự do, mất việc và tất cả những người khó khăn.
Có cuộc sống đảm bảo cơ bản cho đến khi thành phố chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Trước mắt, thành phố sẽ còn phải thực hiện giãn cách thêm một tháng nữa.
Điều này đồng nghĩa với vấn đề nhu yếu phẩm và đời sống của nhân dân tiếp tục bị ảnh hưởng.
Trung tâm an sinh này sẽ tiếp nhận hỗ trợ hàng.
Hóa thiết yếu phục vụ người dân khó khăn bởi dịch Covid 19.
Nhằm chăm lo cho nhân dân tốt hơn để không ai bị bỏ lại phía sau.
Thành phố đang thực hiện giãn cách nhưng tình người lại gần hơn.
ngày càng xuất hiện nhiều mô hình cách làm hay được nhân rộng vào các địa phương

Địa phương như vận động chủ nhà trọ giảm giá hoặc miễn phí cho phòng trọ công nhân, người nghèo, hộ cận nghèo, mô hình gian hàng không đồng.
Bếp ăn yêu thương, siêu thị nghĩa tình, siêu thị không đồng, tổ tình nguyện đi chợ giúp dân, quà đến tận nhà.
Chúng tôi chia sẻ thông tin về những nơi cần sự hỗ trợ để tránh cái sự trùng lắp.
Để tránh cái nơi thì dư thừa tạm thời, nơi thì thiếu.
Và cái việc ra đời của trung tâm sẽ khuyến khích các cái cơ hội thực hiện các hoạt động thiện nguyện.
Của các nhóm tình nguyện cũng như là người dân thành phố.
Một cách nó khoa học, nó hiệu quả hơn và giúp cho quá trình hỗ trợ người dân Thành phố Hồ Chí Minh trong chống dịch.
Nó tốt hơn.
Theo đó, trung tâm thực hiện chức năng tiếp nhận các nguồn tài trợ hàng hóa của các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Phối hợp các địa phương và sở y tế ra soát đối tượng, nắm bắt khó khăn và nhu cầu cần được hỗ trợ của người dân nghèo khó khăn.
Bị ảnh hưởng do tác động của dịch bệnh, hỗ trợ của các lực lượng tuyến đầu chống dịch tại tất cả vị trí.
Đồng thời thực hiện kiểm tra giám sát việc phân phối hàng hóa đến người dân.
Đảm bảo các đối tượng khó khăn đều được cung ứng hàng hóa kịp thời.
Giúp ổn định đời sống trong thời gian thành phố áp dụng giãn cách xã hội.
Những khó khăn của dịch bệnh Covid-19 kéo dài đã gây nhiều biến động về kinh tế cho người dân.
Nhất là với những đối tượng yếu thế.
Dù thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra gói hỗ trợ lần hai, tuy nhiên thì vẫn còn nhiều lao động tự do, công nhân hộ nghèo.
Chưa có cơ hội nhận được tiền hỗ trợ, ghi nhận tại phường Hiệp Thành, quận 12, tp Hcm.
Anh Nguyễn Đại Nhân quê tỉnh Đắk Lắk làm nghề buôn bán tự do.
từ khi dịch covid mười chín
Lần thứ tư bùng phát tại tp hcm cũng là lúc chiếc xe chở hàng này phải ngừng lăn bánh.
Vợ anh là công nhân cũng phải nghỉ ở nhà, nuôi hai con nhỏ không có nguồn thu nhập.
Lại đang thiếu tiền phòng trọ khiến cuộc sống gia đình bốn người này hết sức khó khăn.
Đang phải ăn bữa nay lo bữa mai nên anh Nhân rất mong chờ.
Nhận được sự quan tâm hỗ trợ của các cấp chính quyền.
Buôn bán tự do nhưng mà cái đợt dịch giờ thì em cũng ở nhà là gần 2 tháng rồi.
Vì chờ lâu quá, ở nhà cũng lâu, cũng là hai đứa con.
Mà ở nhà lâu quá thì.
Mình cũng trông chờ cái tiền đó mà giờ vẫn chưa có.
Thì em cũng mong được cái tiền trợ cấp đầu tiên cái đã.
Dù sao là mình cũng được xoay sở được một phần nào trong cuộc sống tới sắp tới.
Dù không phải lo tiền ở thuê trọ, nhưng gia đình bà Phó Thị Nga.
Cũng không tránh được tình cảnh ăn bữa nay lo bữa mai.
Vì ba lao động chính lo cho bảy miệng ăn đều đã phải nghỉ ở nhà.
Những lao động này gồm hai người là công nhân, một người chạy xe ôm.
Thuộc diện hộ nghèo nhưng bà Nga vẫn chưa nhận được 1.500.000 đồng hỗ trợ.
Của ngân sách thành phố.
Theo nghị quyết số 09 2021 nqhdnd của Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Do đó, bà cũng rất kỳ vọng.
Tôi cũng có nghe trên TV, nếu mà bán sỉ lẻ thì cũng có được hỗ trợ là một.
Hai nữa là phụ hồ và chạy xe ôm truyền thống là đều được hỗ trợ hết.
Mà gia đình tôi từ khi là dịch tới giờ chưa có lãnh được một cái phần gì hỗ trợ 1,5 triệu đó hết á.
Đối với những trường hợp mà người ta cũng cho rằng là họ là lao động tự do.
Nhưng lao động tự do họ thì không thuộc đối tượng hưởng theo cái nghị quyết 09.
Thì nếu mà sắp tới đây á, thì ở thành phố cũng như ở quận mà có triển khai cho các cái đối tượng này để hưởng.
Thì Ủy ban nhân dân phường sẽ thực hiện theo chỉ đạo của cấp trên.
Đồng thời hiện nay thì Ủy ban nhân phường cũng đang triển khai thực hiện theo cái chỉ đạo của Ủy ban nhân thành phố.
từ cái văn bản hai nghìn sáu trăm hai mươi bảy
Để dành cho các đối tượng như là.
Hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ lao động nghèo trong các khu nhà trọ, khu phong tỏa và khu lưu trú công nhân.
Thì cái việc này và Ủy ban dân phường đã triển khai và cũng đã lập danh sách và được Ủy ban dân quận.
Duyệt chi cho khoảng gần 1.300 trường hợp trong cái đợt này.
Và hiện nay Ủy ban nhân phường là đang chi hỗ trợ cho các đối tượng này.
Tuy nhiên, trước những khó khăn chung, một số ý kiến cho rằng việc phân chia đối tượng.
Ngành nghề để hỗ trợ như nghị quyết số 09.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố là không còn phù hợp.
Bởi dịch đã kéo dài liên tục hơn 2 tháng và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Trong khi đó còn nhiều lao động tự do, công nhân cũng đang phải đối diện những khó khăn.
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương trên cả nước đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 để quyết tâm dập dịch.
Tuy nhiên, trong sáng ngày 15 tháng 8, hàng ngàn người dân ở các tỉnh thành đang sinh sống.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã kêu gọi nhau tổ chức đi xe gắn máy về quê gây ùn tắc.

nên em bé thì ở đó thì vợ con rồi cũng có tiền anh
Bằng xe gắn máy. Đi chung đoàn xe với anh là hàng trăm gia đình cũng cùng chung cảnh ngộ. Đồ đạc trên xe lỉnh kỉnh, tất cả đều thất nghiệp với mong muốn về quê để qua giai đoạn khó khăn. Thất nghiệp là thứ nhất, thứ hai nữa là tiền trọ thì vẫn thu. Đó, nên em bé thì ở đây thì vợ con rồi cũng có tiền ăn, nên đã trụ mấy tháng rồi, nhưng mà trụ hết nổi rồi.
Mình ở lại thì nó cũng tốt theo nghị định chỉ thị được.
Mình được tuân thủ được cái chỉ thị. Nhưng mà bây giờ kinh tế nó khó quá.
Mặc dù quãng đường hơn 1.000 km và phải đối mặt với nắng mưa nguy hiểm.
Song hàng trăm người dân quê Quảng Trị đang bám trụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đa số là công nhân lao động bị mất việc do dịch bệnh.
Cũng buộc phải tìm đường về quê bằng xe gắn máy vì không có sự lựa chọn nào khác. Sự việc đã gây ùn ứ giao thông trên.
Nhà trọ, lương thực, đồ dùng thiết yếu để người dân yên tâm ở lại thành phố. Những người dân trên địa bàn của quận thì quận sẽ có trách nhiệm.
Cùng với phường, chỉ đạo phường vận động các chủ nhà trọ.
Để có cái miễn giảm tiền nhà trọ cho công nhân trong một tháng này.
Trường hợp mà chủ nhà trọ mà hỗ trợ tạo điều kiện thì rất tốt.
Còn không nữa thì quận và phường sẽ có cái chăm lo hỗ trợ.
Cái chi phí đó cho công nhân, cho người dân.
Đối với lại cái việc lương thực thực phẩm thì địa phương.
Sẽ có cái chi, có cái hỗ trợ để cho người dân.
Đủ cái lương thực thực phẩm để.
Sống trong cái một tháng nữa thực hiện cái giãn cách.
Theo chỉ thị 16 trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Và cái thứ ba là vẫn tiếp tục thực hiện cái câu chuyện là.
Người dân vẫn có nguyện vọng đi về ở các tỉnh.
Và các tỉnh đó cũng đồng ý là sẽ tiếp nhận người dân này.
Thì quận sẽ phối hợp với lại Sở Giao thông thành phố.
Để tổ chức các cái đoàn mình đưa dân về tới nơi.
Chứ không phải là để dân đi tự phát thế này.
Tại các chốt kiểm soát khác trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng cũng đã tuyên truyền giải thích cho người dân.
Không di chuyển ra ngoài thành phố.
Sáng cùng ngày, khu vực bến xe miền Đông ủng tắc cục bộ.
Do hàng trăm người đổ về quê bằng xe gắn máy.
Tuy nhiên sau khi được hướng dẫn, đa số đã chấp hành quay lại nơi cư trú.
Thực hiện tinh thần ai ở đâu ở yên đó để thực hiện các biện pháp ngăn chặn.
Đẩy lùi dịch bệnh.
Chúng ta đã có những tín hiệu đáng mừng từ khi siết chặt chỉ thị 16.
Mặc dù khó khăn, nhưng người dân hãy đồng hành cùng thành phố và chính phủ.
Để cuộc sống sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho biết, tính đến đây thành phố có gần 148.000 ca mắc.
Covid 19 được Bộ Y tế công bố, trong đó có 147.533 trường hợp nhiễm.
Trong cộng đồng, trong đó thì có gần 71.000 trường hợp khỏi bệnh.
Cụ thể, tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 8, thành phố có gần 3.500 bệnh nhân.
Covid 19 xuất viện, nâng tổng số ca f.
Khỏi bệnh tính từ ngày 1 tháng 1 đến nay là gần 71 người.
Hiện thành phố đang điều trị cho hơn 32 bệnh nhân, trong đó có hơn 2.200 trẻ em.
Dưới 16 tuổi, 900 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Hiện thành phố gần 40 f cách ly tại nhà, trong đó có gần 12 trường hợp f mới.
Số trường hợp F đang cách ly theo dõi điều trị các cơ sở cách ly tập trung.
Quận quyện là hơn 13 người.
Để kiểm soát được dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9, thành phố kêu gọi sự chung tay.
Của cộng đồng, thực hiện nghiêm thông điệp 5K giãn cách xã hội.
Nhà cách ly nhà, người cách ly người, tự theo dõi chăm sóc sức khỏe bản thân.
Phối hợp với chính quyền triển khai tốt hơn nữa mô hình tự quản vùng xanh.
Và đồng ý tiêm vaccine ngay khi đến lượt.
Ngày 15 tháng 8, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong ngày 14 tháng 8 đã có hơn 86.999 người dân thành phố.
Được tiêm vaccine Verocell của Sinopharm.
Tất cả các điểm tiêm đều ổn định và an toàn.
Từ ngày 13 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh chính thức sử dụng 1 triệu liều vaccine Verocell của Sinopharm.
Vào chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín cho người dân.
Cho đến nay đã có hơn 86.000 người dân thành phố được tiêm vaccine Verocell của Sinopharm.
Các điểm tiêm đều ổn định và an toàn.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã có văn bản cấp vaccine phòng covid mười chín đợt 5 lần thứ 46.
Cho trung tâm y tế tp Thủ Đức và các quận quyện.
Vaccine Verocell đã được Tổ chức Y tế Thế giới phê duyệt.
Hiện đã được nhiều nước trên thế giới đưa vào tiêm chủng.
Tại Việt Nam, lô vaccine nhập về đã được Viện Kiểm định Quốc gia vaccine.
Và Sinh phẩm Y tế Bộ Y tế kiểm định xác nhận đủ điều kiện để đưa ra sử dụng.